Tra làm rõ nguyên nhân vụ việc. Qua điều tra ban đầu, trước khi xảy ra vụ việc, anh Tâm đã viết lại hai lá thư tuyệt mệnh gửi lại cho vợ và cha mẹ. Căn nhà bị thiêu rụi là nhà mà hai vợ chồng anh Tâm thuê để sống. Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Đó là đối tượng Phạm Quốc Mạnh, tên gọi khác là Cu Lì, 28 tuổi, chú xã Phước Tân, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ra quyết định truy nã về hành vi giết người vào tháng 3 năm 2015.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bắt được đối tượng khi đang lẩn trốn tại quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, Phạm Quốc Mạnh đã có hai tiền sự về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại tỉnh An Giang, trong quá trình tuần tra, công an tỉnh phối hợp với công an huyện An Phú đã phát hiện một chiếc ghe máy neo đậu.
Vận chuyển số lượng lớn đường cát lậu trên kho của cơ sở kinh doanh Vĩnh Hưng.
Kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 105 bao đường cát hiệu Đồn Điền trên ghe.
Và 700 bao đường loại 50 kg.
Nhiều nhãn hiệu khác nhau được chất trong kho, tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Và được các đối tượng thừa nhận toàn bộ đều được nhập lậu từ Campuchia.
Kiểm tra hai kho khác trên địa bàn huyện Châu Phú, tổ công tác cũng đã phát hiện trên 800 bao đường cát.
Với khối lượng trên 44 tấn.
Đây là số hàng lậu mà các đối tượng vừa tập kết, ước tính giá trị tài sản trên 1 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa tặng bằng khen cho các tập thể cá nhân.
Đã có thành tích trong việc phát hiện xử lý vụ tập kết gỗ lậu lớn ở huyện Ea Leo.
Qua một thời gian dài theo dõi, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế chức vụ.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện xử lý một vụ mua bán tập kết hơn 230 mét khối gỗ lậu các loại.
Ở địa bàn xã Ea Leo, huyện Ea Leo.
Với thành tích trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã quyết định tặng bằng khen cho tập thể.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế chức vụ và 5 cán bộ chiến sĩ có nhiều công sức.
Tham gia khám phá vụ việc này.
Đến đây bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 20 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những chương trình của INTV.